Chào ngày mới quý vị khán giả.
Bây giờ là 6 giờ sáng và trước khi đến với những thông tin an ninh trật tự.
Đời sống xã hội của An ninh ngày mới thì quý vị khán giả hẳn đều muốn biết.
Là tình hình thời tiết khoảng 1 giờ đồng hồ nữa thôi.
Khung giờ đi làm sẽ như thế nào chị Minh Phượng?
Dạ vâng ạ.
Tại khu vực Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Thời tiết không thực sự thuận lợi cho người dân khi lưu thông.
Bởi mưa dày hạt, lùm xùm trong chiếc áo mưa đã rất khó chịu rồi.
Nhưng cảm giác bí bách sẽ còn tăng lên do độ ẩm trong không khí lên tới 80%.
Kết hợp với nền nhiệt tăng vào giữa trưa gây ra tình trạng nồm ẩm.
Sau những ngày lạnh khô thì chúng ta lại quay trở lại với cái thời tiết đặc trưng.
Miền Bắc là nồm ẩm này.
Nhà cửa thì ướt át và quần áo thì có lẽ là phơi mấy ngày mới khô đấy ạ.
Còn tại khu vực phía Nam thì sao ạ? Ngày hôm qua nắng nóng quá.
Không biết là trong ngày hôm nay thì mức nhiệt này có liệu có giảm xuống hay không ạ?
Dạ vâng, Nam Bộ sẽ vẫn duy trì trạng thái nắng nóng trong ngày hôm nay.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày lên tới 36 độ.
Cùng với đó, chỉ số tia UV ở ngưỡng gây hại rất cao với sức khỏe.
Quý vị tham gia hoạt động ngoài trời nên bôi kem chống nắng, mặc quần áo chống nắng.
Đội mũ rộng vành, đeo kính dâm và hạn chế tiếp xúc trực tiếp dưới nắng.
Cảm ơn chị Minh Phương những thông tin vừa rồi ạ.
Chúng tôi sẽ còn trở lại với dự báo chi tiết trong phần cuối của chương trình ngày hôm nay.
Và bây giờ thì mời quý vị cập nhật những tin tức của An ninh ngày mới.